Như vậy sẽ giảm bớt phiền phức và chi phí tốn kém, thuận tiện cho việc đi lại của người dân. Đã tiêm đủ vaccine thì không có lý do gì mà đi đâu cũng phải xét nghiệm, nhiều nước cũng làm như vậy rồi.
Bên cạnh các ý kiến ủng hộ, nhiều cư dân mạng cũng bày tỏ lo lắng nếu như không xét nghiệm đối với hành khách đi máy bay.
Vì tình hình dịch bệnh ở nhiều địa phương vẫn còn diễn biến phức tạp và người đã tiêm phòng covid mười chín vẫn có nguy cơ bị mắc bệnh.
Người đã tiêm phòng vẫn có nguy cơ nhiễm virus, ít nhất là phải test nhanh. Bỏ qua rồi để lây lan thì cái nào thiệt hơn.
Bỏ qua thủ tục xét nghiệm.
Sẽ tiết kiệm được tổng chi phí không hề nhỏ.
Tuy nhiên, người đã tiêm đủ vaccine và F khỏi bệnh vẫn có thể là vật chủ mang virus và có khả năng phát tán.
Vì thế, tôi không ủng hộ đề xuất này.
Không cần xét nghiệm PCR nhưng vẫn cần thiết phải test nhanh vì nguy cơ dịch bệnh vẫn cao.
Có thể linh động đặt các điểm test nhanh tại sân bay để thuận tiện cho người dân.
Vẫn cần phải test nhanh vì thủ tục test nhanh cũng đơn giản, chi phí không quá cao và đảm bảo an toàn cho địa phương có hành khách đến.
Cũng liên quan đến việc di chuyển bằng đường hàng không.
Hiện các hướng dẫn của Bộ Y tế hay Bộ Giao thông Vận tải chưa đề cập các quy định về việc đi lại của trẻ em mà chỉ yêu cầu chung.
Nếu áp dụng theo quy định hiện hành thì chỉ những trẻ đã mắc COVID-19 khỏi bệnh không quá 6 tháng và xét nghiệm âm tính mới đáp ứng đủ điều kiện để bay.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng quy định này quá máy móc và gần như bất khả thi.
Tài khoản Phan Anh 1985 chia sẻ.
Thật sự rất bất bình.
Khi bắt các bé phải có đủ điều kiện tiêm vaccine và xét nghiệm âm tính mới được bay.
Ai cũng biết phương tiện hàng không là an toàn, tiện lợi nhất đối với những gia đình có bé nhỏ.
Các bé làm sao có thể đi tàu hay di chuyển ô tô đường dài như người lớn được.
Theo ý kiến cá nhân của tôi, hàng không nên mở cửa và áp dụng các quy định như đường sắt.
Các bé chỉ cần có xét nghiệm âm tính trước 72 giờ khi bay, theo dõi sức khỏe tại nhà sau 7 ngày là điều kiện cần và đủ rồi.
Chứ đưa ra điều kiện gần như bất khả thi như vậy, không hợp lý chút nào.
Chia sẻ quan điểm về vấn đề này, tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Cần phải linh hoạt quy định cho trẻ em được bay về đi học.
Trẻ em Việt Nam đều chưa được tiêm vaccine.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế chỉ đang tìm nguồn vaccine trẻ em để tiêm, chứ chúng ta chưa có sẵn.
Nếu chờ tiêm đủ hai mũi thì đến bao giờ trẻ mới được đi lại?
Việc xem xét nới lỏng quy định xét nghiệm nhưng vẫn siết chặt, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hướng tới thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, được đông đảo cư dân mạng kỳ vọng áp dụng khi Việt Nam đạt tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Song theo ý kiến của cộng đồng mạng, quan trọng nhất vẫn là ý thức, trách nhiệm của mỗi người dân cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Xung quanh đề xuất người tiêm đủ liều vaccine không cần xét nghiệm khi đi máy bay.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào? Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.